Chúng còn trộm cướp xe gắn máy khi đi qua những cung đường vắng vẻ. Hiện công an đang lấy lời khai 4 đối tượng để mở rộng điều tra vụ việc, đồng thời truy xét hơn 10 nghi can khác có liên quan.